Theo thống kê trong năm 2018, trong số gần 5.000 người đánh nhau phải nhập viện thì có tới 550 người có sử dụng rượu bia. Rượu bia với tính chất là một chất kích thích, có khả năng tạo sự hưng phấn, phấn khích.
Nhưng đồng thời làm giảm sự tập trung, tầm nhìn cũng như phản xạ của người uống.
Đó là lý do mà khi sử dụng rượu bia, chúng ta thường giảm khả năng kiểm soát phương tiện tham gia giao thông.
Được xem là nguyên nhân dẫn tới các vụ tai nạn thương tâm.
Tết năm nay với bà Liên, mẹ chị Thu Hà, người công nhân.
Môi trường tử vong khi đang làm việc vào tháng 4 năm 2019.
Là một cái Tết buồn.
Niềm đau xót và bàng hoàng.
Dường như vẫn nguyên vẹn trong căn nhà nhỏ này.
Kể từ sự ra đi của chị Hà.
Có lẽ năm nay là một cái Tết trọn vẹn của bà Liên cùng con cháu.
Nếu tài xế điều khiển chiếc xe gây tai nạn.
Không sử dụng rượu bia trước khi tham gia giao thông.
Về phần mất mát của gia đình.
của mẹ cháu thì không bố đáp lại được
những người tham gia giao thông không nên làm gì đó

Những người tham gia giao thông không nên uống rượu bia.
Để cho những tình trạng như là con gái tôi.
Bị mất mát quá là nặng.
Cái ảnh hưởng trước mắt.
Khi mà dùng một cái lượng rượu lớn vào trong cơ thể.
Thì làm cho con người ta hưng phấn một cách quá mức.
Rồi làm cho con người ta ăn nói tục tĩu.
Không làm chủ được hành vi tác phong.
Và làm cho có thể gây ra những cái tai nạn sinh hoạt.
Tai nạn giao thông.
Và đặc biệt là những cái tai nạn nghề nghiệp.
Tai nạn giao thông.
Rất thảm khốc.
Hiện nay đang xuất hiện.
Theo điều tra của tạp chí y khoa Lancet Anh.
Bình quân mỗi người Việt Nam tiêu thụ 9 lít đồ uống có cồn.
Tổng lượng rượu bia tiêu thụ là 35,7 tỷ lít vào năm 2017.
Tốc độ tăng tiêu thụ rượu bia của Việt Nam.
Tính đến năm 2017.
Đã tăng 90% kể từ năm 2010.
Lượng rượu bia mà người Việt Nam trưởng thành tiêu thụ.
Theo ước tính của Tổ chức Y tế Thế giới WTO.
Gấp nhiều lần Trung Quốc.
Và gấp 4 lần người Singapore.
Việt Nam đang phải đối mặt với tình trạng tăng trưởng rất nhanh.
Về sản lượng tiêu thụ đồ uống có cồn.
Trong 10 năm qua.
Tổng lượng cồn tiêu thụ đã tăng gấp đôi.
Từ 3,8 lít lên 8,3 lít vào năm.
2016.

tổng lượng tiêu thụ đồ uống có cồn
Thì số lượng nam giới sử dụng đồ uống có cồn.

Với anh Diệp sinh sống ở Thanh Xuân, Hà Nội, đại đa số những thương tích trên người đến từ một thói quen khó bỏ là sử dụng rượu bia.
Từng gãy xương gò má, từng phải đóng đinh vào ống đồng do tai nạn giao thông sau khi sử dụng rượu bia là những ký ức mà anh Diệp khó có thể quên được.
Mà tai nạn nghiêm trọng nhất của anh là từ năm 2010, mùng 1, đúng mùng 1 tháng 6 dương năm 2010 là đợt đấy mình tai nạn và bị phải đi mổ xương gò má này. Và khi mà khám xét thứ xong và có bệnh án là mổ thì mình lúc đấy mình cũng cảm giác rất là ân hận.
nhưng mà thôi thì lúc đấy hôm qua rồi mình chỉ biết rút kinh nghiệm của những lần sau thôi
Rất là hại, thứ nhất là nó sẽ bị ảnh hưởng đến cái trí nhớ của mình. Cái thứ hai ảnh hưởng đến cái cơ địa của mình nữa.
Khi mà sáng dậy, nhiều khi tối hôm trước mà mình có sử dụng bia rượu, sáng sau dậy cái trí óc của mình nó không được minh mẫn và nhiều khi không nhớ được hôm trước là mình làm những cái gì.
Sau 3 tuần Nghị định 100 có hiệu lực, tình trạng uống rượu bia khi tham gia giao thông giảm đáng kể. Đây là một tín hiệu đáng mừng.
Cái lượng bệnh nhân do tai nạn giao thông, đặc biệt là do rượu bia thì đã giảm hẳn.
Bình thường một ngày cấp cứu của phòng khám cấp cứu thường thường hơn 100, 120, 130 thì.
Cho đến những ngày gần đây thì chỉ còn khoảng.
Thế bệnh nhân vào viện thì không có bệnh nhân nào tai nạn giao thông do rượu bia.
Song khi mà Tết Nguyên đán đang đến rất gần, với văn hóa chén trà ly rượu mở đầu câu chuyện, xây dựng mối quan hệ, rất có thể sẽ nhiều gia đình phải nói giá như.
Khi biết dừng đúng lúc, rượu bia là chất men gắn kết.
Vượt qua giới hạn đó, rượu bia là con ma, sẵn sàng cướp đi sinh mạng, mơ ước của chính bản thân người uống và những người xung quanh.